Mặc dù vẫn còn có nhiều nguy cơ liên quan đến lây nhiễm dịch bệnh COVID-19.
Thế nhưng tại một số khu vực nông thôn, vùng ven tại huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Một bộ phận người dân vẫn tập trung đông người để vui chơi giải trí hoặc tụ tập thả diều.
Tại các cánh đồng đã thu hoạch, nơi có nhiều đường dây điện cao thế chạy qua.
Tiềm ẩn nguy cơ gây mất an toàn về tính mạng.
Đây là cánh đồng lúa vừa mới thu hoạch xong tại xã Hòa Liên, huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng.
Hàng ngày liên tục có từng nhóm người đã đến đây tụ tập, không chỉ trẻ em mà cả người lớn.
Cũng cùng tham gia thả diều, trong số đó vẫn còn những trường hợp không đeo khẩu trang.
Mặc dù các lực lượng công an, dân phòng địa phương kịp thời đến nhắc nhở để giải tán.
Nhưng sau khi lực lượng chức năng rời khỏi thì tình trạng này lại tái diễn. Ban chỉ đạo phòng chống dịch của xã cũng chỉ đạo cho văn hóa thông tin, trước mắt là tuyên truyền, sau đó là coi như là cắt dây rất nhiều vì sợ ảnh hưởng tới là tụ tập đông người, thứ hai nữa là coi như ảnh hưởng tới cái đường điện cao thế của địa bàn.
Không chỉ tập trung tại nhiều cánh đồng, hàng chục người dân còn tụ tập thả diều ngay trong khu dân cư.
Và rất gần lưới điện.
Trạm biến áp nên thường xuyên xảy ra tình trạng diều rơi vướng vào đường dây điện.
Tiềm ẩn nhiều nguy cơ mất an toàn như cháy nổ, chập điện.
Thậm chí đã có nhiều trường hợp người dân tử vong vì điện giật khi trèo lên cột điện để tháo gỡ diều. Chúng ta không nên thả diều dưới cái hành lang của lưới điện, đặc biệt là những cái lưới điện cao áp như 110, 22 kV. Thứ nhất, khi mà diều nó vướng mắc vào cái đường dây rồi thì dân cũng không nên leo lên để tự mà kéo những cái diều đó ra, thì vì khi leo lên thì rất là nguy hiểm, sẽ gây ra chạm chập và đôi lúc là sẽ.
Cùng với sự nỗ lực của lực lượng chức năng và khuyến cáo của cơ quan chuyên môn.
Mỗi người dân cần tự nâng cao ý thức chấp hành chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Về tiếp tục cách ly xã hội để vừa đảm bảo an toàn cho bản thân.
Vừa góp phần bảo vệ cộng đồng trước.
Nguy cơ dịch bệnh.